Nhằm kịp thời đáp ứng yêu cầu cấp bách về nguồn máu cho công tác cấp cứu chữa bệnh tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, nhất là trong thời gian dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Ngày 1 tháng 3, gần 1.000 công nhân viên chức lao động tại Đà Nẵng đã tham gia Ngày hội Hiến máu tình nguyện 2020 do Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức.
Với thông điệp "Sẻ giọt máu hồng, trao niềm hy vọng", Ngày hội hiến máu tình nguyện 2020 đã vận động và thu hút được hơn 430 đơn vị máu hiến.
Lượng máu thu được sẽ được bổ sung vào các ngân hàng máu cho bệnh viện, giúp giảm bớt những khó khăn cũng như áp lực của ngành y tế đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn máu cung ứng điều trị bệnh nhân trên địa bàn.
Trong đợt này, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng cũng phối hợp với các đơn vị đồng hành tặng.
Khẩu trang, vải kháng khuẩn và 1.000 chai nước khoáng cho người tham gia hiến máu tình nguyện để bảo đảm an toàn cho người tham gia hiến máu.